Sau gần một tháng xét xử, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định trả hồ sơ vụ án.
Cố ý làm trái của bị cáo Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam, Trầm Bê và các đồng phạm để điều tra bổ sung.
Theo đó, vụ án còn nhiều tình tiết cần làm rõ nhưng hội đồng xét xử không thể chứng minh.
Nên trả hồ sơ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao điều tra bổ sung.
Trong đó, cần xác định rõ số tiền 6.126 tỷ đồng Viện Kiểm sát đề nghị thu hồi từ 3 ngân hàng.
BIDV, Sacombank và Tiên Phong Bank để trả lại Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
vì cho rằng số tiền này là vật chứng của vụ án.
Hội đồng xét xử đề nghị làm rõ việc các bị cáo phản bác cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Y được cho là đồng phạm với bị cáo Phạm Công Danh.
Trước đó, cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Thành phố Hồ Chí Minh xác định sai phạm của Phạm Công Danh.
Và các đồng phạm trong việc dùng tiền gửi của Ngân hàng Xây dựng tại ba ngân hàng Sacombank.
BIDV và Tiền Phong Bank để bảo lãnh, vay vốn, trả nợ, vân vân.
Gây thiệt hại cho Ngân hàng Xây dựng 6.126 tỷ đồng.